Liên quan đến vụ hàng trăm người xông vào quán ốc đánh chém loạn xạ.
Công an quận Bình Tân, tp hcm vừa bắt giữ bốn người có liên quan.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 6, nhóm thanh niên khoảng 200 người đi trên rất nhiều xe máy cầm theo hung khí.
Xông vào quán ốc trên đường số 6 phường An Lạc, quận Bình Tân đập phá.
Nhóm này chửi bới la hét phá quán và đánh thực khách.
Sau khi phá quán, nhóm này lên xe máy rời đi.
Vụ việc đang gây bức xúc trong dư luận bởi sự ngang ngược và bất chấp pháp luật của các đối tượng.
Hiện cơ quan điều tra vẫn đang tiếp tục làm rõ những đối tượng có liên quan.
Chỉ quen biết nhau qua những cuộc vui nhưng mà sẵn sàng tham gia đâm chém nhau vì những mâu thuẫn rất nhỏ.
Đây là một thực trạng đáng báo động đang diễn ra trên địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Châu Đốc xảy ra 36 vụ.
Cố ý gây thương tích đã khởi tố 12 vụ liên quan 29 đối tượng.
Điều đáng nói là đa phần các đối tượng thường tụ tập thành băng nhóm.
Mang theo hung khí và sẵn sàng xả dao vào đối phương chỉ vì những mâu thuẫn, hiểu nhầm không đáng có. Thời gian gần đây là trên địa bàn thành phố Châu Đốc là một số thanh thiếu niên thường xuyên là tụ tập thành từng nhóm, có các hoạt động như là vui chơi, giải trí.
Sử dụng trái phép chất ma túy, đua xe trái phép trên các tuyến đường nội ô. Đặc biệt là một số đối tượng là còn thường xuyên mang theo là hung khí như dao, lê, mã tấu, sẵn sàng tham gia đánh nhau chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ.
Đã gây ra những vụ án rất nghiêm trọng, làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Điển hình vào một đêm tháng 4 năm 2020, hai nhóm thanh thiếu niên khoảng trên 10 đối tượng.
Mang theo hung khí là dao, mã tấu đến khu vực tổ 9 khóm Châu Quế 3, phường Châu Phú B.
Để xem hai nữ nhân viên phục vụ quán cà phê đánh nhau.
Trong lúc can ngăn hai cô gái, lời qua tiếng lại, hai nhóm xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Sử dụng dao tự chế đâm chém nhau làm 5 người bị thương.
Trong đó nặng nhất là Nguyễn Minh Luân với tỷ lệ thương tật 54%. Rồi cái thằng Tấn Tỵ nó hỏi em mày muốn gì? Nó nói em không muốn gì, tôi chỉ muốn nó giải họa nhau thôi, vậy em mình chung nhau có chuyện gì bỏ qua. Nó có nhiêu đập cái can đầu em, xong thằng ngoài sau nó xô tới.
Trước đâm luôn. Nó có nhiêu đó, bị đâm đó. Bây giờ em ít nhất nghỉ cũng phải 6 tháng mới có đi làm lại được. Đối với cái vụ mà hai nhóm thanh thiếu niên là đánh nhau gây thương tích vào đêm 19 tháng 4 năm 2020.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra đã nhanh chóng là điều tra làm rõ, bắt và khởi tố tạm giam là 4 đối tượng.
Về hành vi là cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Trước thực trạng trên, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Rất cần sự nỗ lực chung tay của các bậc phụ huynh trong công tác giáo dục, quản lý con em mình.
Nhất là các em trong độ tuổi mới lớn.
Không để các em tụ tập tham gia vào các hoạt.
Động vui chơi thiếu lành mạnh dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật.
Người dân trên địa bàn cũng cần nâng cao cảnh giác trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Kịp thời phát hiện và tố giác các hành vi vi phạm, đặc biệt là các hành vi cố ý gây thương tích.
Đến cơ quan công an nơi gần nhất để tránh hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra và xác minh vụ việc có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại xây dựng kinh doanh nhà Tân Hồng Uy.
Công ty cổ phần Ô Trang miền Nam, Ngân hàng BIDV chi nhánh Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Quá trình điều tra xác định Đinh Hồng Hải, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Xây dựng kinh doanh nhà Tân Hồng Uy có hành vi sử dụng hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Bán cho 13 hộ dân làm tài sản bảo đảm cho hợp đồng tín dụng của công ty cổ phần Ochan miền Nam.
Vay tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam chi nhánh Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Chiếm đoạt trên 80 tỷ đồng.
Ngày ba tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đinh Hồng Hải về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản quy định tại điều 174 Bộ luật Hình sự 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn quyết định và lệnh tố tụng nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt và triển khai thực hiện đúng quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương mở rộng điều tra vụ án.
Củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ về hành vi phạm tội của các đối tượng liên quan.
Xác minh tài sản để kê biên thu hồi triệt để theo đúng quy định của pháp luật.
Gây ra 4 vụ trộm cắp xe máy, đối tượng Kiều Đức Dũng sinh năm 1991.
Trú tại phường Duy Minh, thị xã Duy Tiên, Hà Nam, vừa bị phòng kỳ sát hình sự công an Hà Nam khởi tố về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày bốn tháng 6, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam phối hợp với công an xã Bình Nghĩa, huyện Bình Lục.
Tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thôn 1 Cát Lại, xã Bình Nghĩa, phát hiện bắt quả tang Kiều Đức Dũng.
Đang có hành vi trộm cắp xe máy của anh Đào Văn Hạnh. Kiểm tra trên người đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ một vam phá khóa.
Đấu tranh khai thác, Dũng khai nhận thường dùng xe máy đi lòng vòng các tuyến đường trên địa bàn tỉnh.
Khi phát hiện xe máy của người dân làm đồng để sơ hở không khóa cổ khóa càng, Dũng liền sử dụng vam phá khóa lấy trộm xe đi tiêu thụ.
Với thủ đoạn trên trong thời gian qua, đối tượng đã trộm cắp ba chiếc xe máy trên địa bàn huyện Kim Bảng, Thanh Liêm và thành phố Phủ Lý.
Điều đáng chú ý, Dũng là đối tượng nghiện có hai tiền án về các tội trộm cắp tài sản và tàng trữ ma túy.
Thưa quý vị, tội phạm có tổ chức núp bóng doanh nghiệp để hoạt động phạm tội vẫn luôn là một nỗi ám ảnh với người dân và các doanh nghiệp hoạt động chân chính tại các địa phương.
Và trong thời gian vừa qua thì tại địa bàn tỉnh Phú Thọ, loại tội phạm này có dấu hiệu hoạt động với nhiều hành vi như là cưỡng đoạt tài sản, cho vay lãi nặng.
Và với tinh thần đấu tranh quyết liệt với loại tội phạm có tổ chức hoạt động theo kiểu xã hội đen lộng hành, Công an tỉnh Phú Thọ đã khẩn trương vào cuộc điều tra truy xét.
Thành lập công ty trách nhiệm hiếu hạn thương mại Mạnh Trình, địa chỉ tại khu Sơn Hà, thị trấn Cẩm Khê, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Nhưng mục đích của Lê Văn Thơ, giám đốc công ty này là tổ chức thực hiện các hoạt động có tính chất bảo kê, cưỡng đoạt tài sản và cho vay lãi nặng.
Theo đó, khi doanh nghiệp nào đến khu công nghiệp Cẩm Khê hoạt động đều phải chấp nhận nộp cho công ty Mạnh Trình 15% tổng giá trị hợp đồng đã được ký kết.
Việc các công ty này thuê nhân công là người địa phương cũng bị công ty Mạnh Trình can thiệp để lấy tiền chênh lệch.
Nếu doanh nghiệp không chấp nhận những điều kiện do công ty Mạnh Trình đưa ra.
Thì Lê Văn Thơ sẽ chỉ đạo đàn em đe dọa, chửi bới, cản trở các hoạt động của doanh nghiệp. Nó có rất nhiều cái vụ việc, thậm chí nó xảy ra thì nó rất nhiều việc, cái thời gian mà chỉ trong tháng 4 đến tháng 5 nó xảy ra nhiều vụ việc. Các cái bị

Cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ đã tung các trinh sát dày dặn kinh nghiệm.
Có bản lĩnh nghiệp vụ vào cuộc tiến hành điều tra truy xét.
Chỉ sau một thời gian ngắn, các đối tượng là giám đốc, phó giám đốc và nhân viên công ty Mạnh Trình.
Đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã chứng minh làm rõ Nguyễn Văn Duy.
Sinh năm 1988, là nhân viên công ty Mạnh Trình, còn có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Khó khăn nhất của chúng tôi trong cái việc đấu tranh ổ nhóm này là gì?
Các cái công ty bị thiệt hại về tài sản, bị chúng đe dọa hoặc là đòi tiền.
Hoặc là những cá nhân bị yêu cầu phải nộp lại một khoản tiền nhất định thì họ đều không dám báo cáo.
Nhưng sau khi bằng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã đấu tranh làm rõ được.
Thì những người này đã trực tiếp đến cơ quan điều tra để hợp tác và tố cáo cái hành vi phạm tội.
Giúp cho cơ quan điều tra đấu tranh làm rõ.
Cái quan trọng nhất của cái đấu tranh thành công cái chuyên án này là giữ vững được an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội ở địa phương.
Và đảm bảo cái môi trường đầu tư của các doanh nghiệp tại khu công nghiệp.
Đây là số hung khí cơ quan công an đã thu giữ tại văn phòng công ty Mạnh Trình.
Rõ ràng, ổ nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức núp bóng doanh nghiệp này.
Nếu không được đấu tranh triệt phá kịp thời sẽ gây ra những hệ lụy xấu.
Gây bức xúc trong nhân dân và doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Cản trở sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Ban giám đốc công an tỉnh, đặc biệt.
Đồng chí Giám đốc Công an tỉnh đã chỉ đạo các lực lượng từ tỉnh đến huyện.
Mà đơn vị nào mà để các loại tội phạm mà hoạt động trong một cái thời gian dài.
Mà gây bức xúc trong dư luận thì lãnh đạo cái đơn vị đó, địa bàn đó, huyện đó.
Sẽ bị giám đốc công an tỉnh xử lý theo quy định của ngành.
Do vậy là trong nhiều năm qua.
Tỉnh Phú Thọ là không có cái tổ chức tội phạm hoạt động lộng hành.
Theo cái kiểu xã hội đen mà gây bức xúc trong dư luận.
Chỉ trong một thời gian ngắn.
Ổ nhóm tội phạm nguy hiểm hoạt động núp bóng doanh nghiệp đã bị đấu tranh triệt phá thành công.
Điều này tiếp tục khẳng định quyết tâm của lực lượng công an tỉnh Phú Thọ.
Đó là không để loại tội phạm này có cơ hội hoạt động, lộng hành.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn.
Tạo môi trường kinh doanh an toàn, lành mạnh cho các nhà đầu tư. Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình.
và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm

Công an tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.